Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Cùng với sự nỗ lực khoanh vùng dập dịch, tỉnh Cà Mau đang tiếp tục mở rộng tập trung nâng cao năng lực điều trị.
Và sẵn sàng cho các phương án khi số ca bệnh tăng lên.
Những tuần gần đây, số ca mắc Covid 19 nhập viện điều trị tiếp tục tăng lên.
Tính đến ngày 25 tháng 10, số bệnh nhân mắc Covid 19 đang điều trị là 900 ca.
Để đáp ứng công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín, tỉnh Cà Mau đã quyết định chuyển đổi công năng.
Của Trung tâm Y tế huyện Tân Phú Thành, Bệnh viện Giã chiến số 6 và Trung tâm Y tế huyện Ngọc Hiển.
Thành bệnh viện dã chiến số 7. Mỗi bệnh viện được bố trí 200 giường điều trị bệnh nhân Covid-19.
Giường, trong đó 20 giường để là tiếp nhận là sàng lọc bệnh nhân, 140 giường là để điều trị bệnh nhân.
Giường là để bệnh nhân chờ ra viện. Trong 140 giường đó thì có 20 giường là chuẩn bị các cái phương tiện máy móc đồ nó hơi.

Tại khu điều trị COVID-19 của Bệnh viện Đa khoa Cà Mau, từ 20 giường điều trị bệnh nặng đã được mở rộng lên 40 giường.
Với đầy đủ trang thiết bị, đội ngũ y bác sĩ được đào tạo, cập nhật mới kiến thức điều trị.
Đến nay có hơn 30 bệnh nhân nặng nguy kịch được điều trị khỏi và cho xuất viện. Hiện nay.